Liên quan đến vụ va chạm giao thông xảy ra trên đường Trần Cung, quận Cầu Giấy, Hà Nội vào tối ngày 5 tháng 3.
Công an tp Hà Nội vừa có thông tin ban đầu về vụ việc.
Vào khoảng 23 h ngày 5 tháng 3, xe ô tô di chuyển trên đường Trần Cung hướng đi Phạm Văn Đồng đã va chạm với một xe máy đang dừng sát vỉa hè.
Sau khi sự việc xảy ra, đội cảnh sát giao thông số 6, cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội đã đến hiện trường.
Xác minh ban đầu, người phụ nữ điều khiển xe ô tô trú tại quận Tây Hồ, Hà Nội khi đo nồng độ cồn có kết quả là 0,573 mg trên một lít khí thở.
Người đàn ông điều khiển xe máy trú tại quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội không có nồng độ cồn.
Lực lượng cảnh sát giao thông sau đó đã đưa hai lái xe vào bệnh viện để xét nghiệm máu, kiểm tra chất kích thích và tạm giữ hai phương tiện nói trên.
Sau khi xảy ra vụ việc, một số trang mạng xã hội đưa tin người phụ nữ tự xưng là cháu của một đồng chí lãnh đạo Bộ Công an.
Lực lượng chức năng đã xác định thông tin này không đúng sự thật.
Hiện đội cảnh sát giao thông số 6 đang tiếp tục xác minh, làm rõ nguyên nhân vụ việc và xử lý theo quy định.